Các địa phương cần đẩy mạnh các giải pháp phi công trình.
Trong đó, việc chuyển đổi cơ cấu cây trồng và ứng dụng khoa học công nghệ.
Để sử dụng nước tiết kiệm là một trong các giải pháp bền vững.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Để giảm thiểu tác động tiêu cực của hạn hán gây ra cho sản xuất nông nghiệp.
Các địa phương đã tích cực triển khai nhiều giải pháp.
Tại tỉnh Bình Thuận, tỉnh đã giảm sản xuất cây lúa vụ đông xuân 2015-2016 xuống còn 18.700 ha.
Cắt giảm hơn 15.400 hectare so với vụ trước.
Đồng thời tiến hành chuyển đổi hơn 1.350 ha đất trồng lúa sang trồng các loại cây ngắn ngày khác.
Đây là cánh đồng lúa ba vụ của nông dân xã Phan Rí Thành, huyện Bắc Bình, tỉnh Bình Thuận.
Tuy nhiên, năm nay do thiếu nước sản xuất.
Được sự chỉ đạo của chính quyền địa phương về chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Cho phù hợp với tình hình thực tế.
Bà con nhân dân đã chuyển sang trồng cây đậu.
Cần ít nước hơn trồng lúa nhưng vẫn cho hiệu quả kinh tế. Năm 2015 á, là cái tình hình nước non á, thì là nó không có đủ cung cấp tưới tiêu, cho nên.
Từ cái chỗ đó thì bà con người ta cái vụ đông xuân này là không có đủ nước, thì bà con người ta ở cái vùng này mới chuyển đổi từ lúa sang trồng cây đậu. Đó. Thì cái mặt đậu thì cái hướng năm nay là vụ đầu tiên.
Thì tình hình bây giờ thấy trái đồ thì nó cũng được, cho nên bà con thì cũng mừng.
Sử dụng nguồn nước một cách hợp lý, tiết kiệm, đồng thời chuyển đổi mạnh mẽ cơ cấu cây trồng.
Là một giải pháp bền vững đang được ngành nông nghiệp tích cực triển khai.
Chỗ nào chuyển được là chuyển. Chỗ nào mà hiện nay là cái diện tích đang trồng lúa.
Mà chuyển được sang trồng cây khác là nên hướng dẫn và khuyến khích nhân dân chuyển mạnh.
Dài hơi hơn nữa thì tôi cũng đề nghị các đồng chí quy hoạch để.
Để góp phần tháo gỡ khó khăn cho người dân, các địa phương đã đề nghị các bộ ngành trung ương.
Hỗ trợ cấp giống khôi phục sản xuất, cấp kinh phí để cấp nước sinh hoạt cho nhân dân.
Riêng tại tỉnh Bình Thuận, kiến nghị Thủ tướng xem xét tiếp tục bổ sung nguồn vốn.
Để đẩy nhanh tiến độ thi công tuyến kênh cấp nước trung tâm nhiệt điện Vĩnh Tân.
hỗ trợ bổ sung vốn để đẩy nhanh tiến độ thi công tuyến kênh cấp nước trung tâm nhiệt điện vĩnh tân
Nhanh tiến độ thi công công trình tiếp nước Biển Lạc, Hàm Tân.
Về lâu dài, đẩy nhanh tiến độ thực hiện các công trình như hồ Sông Lũy giai đoạn 2.
Công trình Hồ La Ngà 3 để tạo nguồn cấp nước cơ bản phục vụ công tác chống hạn lâu dài trên địa bàn tỉnh.
Theo dự báo, tình trạng hạn hán có khả năng kéo dài, vì vậy trước mắt.
Các địa phương cần đẩy mạnh việc đắp đập tạm, trạm bơm dã chiến, nạo vét kênh mương.
Để xử lý hiệu quả nguồn nước xả từ hồ chứa thủy điện.
Đồng thời hỗ trợ người dân tích cực chuyển đổi cơ cấu cây trồng phù hợp để ứng phó với hạn hán một cách hiệu quả.